Sau khi nhận được thông tin phản ánh tình trạng khách du lịch có xu hướng quay trở lại phố đường tàu.
Dọc phố Phùng Hưng, quận Hoàn Kiếm, đội cảnh sát giao thông đường sắt Hà Nội đã triển khai lực lượng kiểm tra.
Tuyên truyền nhắc nhở khách du lịch và các hộ kinh doanh chấp hành nghiêm quy định bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Theo đó, từ ngày 2 tháng 5 đến nay, đơn vị này đã tiến hành nhắc nhở, tuyên truyền 46 trường hợp khách du lịch.
Có dấu hiệu vi phạm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt, yêu cầu 14 hộ kinh doanh ký cam kết.
Thực hiện tốt các nội dung về trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Trong thời gian tới, các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.